Năm đối tượng được xác định gồm Lê Hữu Tình, Võ Ngọc Tâm, Nguyễn Đăng Thành, Nguyễn Hữu Thìn, Trang Văn Chiến cùng chú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Trước đó, do có mâu thuẫn với nhóm của Lê Hồ Thanh Hiếu trú cùng địa phương nên Thành tập hợp mọi người trong nhóm cầm theo hung khí tự tạo để trả thù.
Khi biết nhóm của Hiếu đang ở cây xăng Nguyễn Tri Phương, Tình, Tâm và Thành cầm mã tấu xông vào chém Hiếu rồi lên xe các đối tượng còn lại đợi sẵn tẩu thoát.
Hậu quả, Hiếu bị thương tích 10%.
Công an quận Thanh Khê đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can và ra quyết định tạm giam đối với Lê Hữu Tình và Võ Ngọc Tâm để điều tra làm rõ vụ việc. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau vừa tiếp nhận đối tượng Phương Thín, sinh năm 2000, trú tại xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau, đến đầu thú về hành vi giết người.
Vụ án mạng xảy ra vào đêm qua.
Tại cơ quan công an, Phương Tín thừa nhận vào đêm ngày bảy tháng 9, Tín cùng một nhóm bạn uống cà phê thì nảy sinh mâu thuẫn với Lê Minh Hùng.
Sau đó cả hai nhóm ra về.
Khi đến cây xăng gần khu vực đó thì giữa Tín và Hùng lại tiếp.
Tục xảy ra mâu thuẫn, Tín đã dùng dao đâm làm Hùng tử vong và rời khỏi hiện trường.
Được sự vận động của gia đình, ngay trong đêm, Tin đã đến cơ quan công an đầu thú.
Còn tại tỉnh Long An, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạnh Hóa vừa truy tố đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Thạnh Hóa.
Đối tượng Phan Văn Rể trú tại xã Tuyên Bình, huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An, đi từ thành phố Hồ Chí Minh về các xã vùng sâu của huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An, ngủ tại các bờ ruộng vắng người, chờ đến nửa đêm khi người dân ngủ say thì đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 3 năm 2018 đến tháng 5 năm 2018, Rể đã thực hiện chót lọt 9 vụ trộm cắp tài sản, chiếm đoạt của 16 bị hại tổng số tiền trên 160 triệu đồng.
Trong khi đó tại tỉnh Tiền Giang, gần đây nổi lên tình trạng trộm cắp cây cảnh, cây bonsai có giá trị. Công an huyện Châu Thành đã nhanh chóng vào cuộc điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng.
Và bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Thanh Tú sinh năm 1998 và Nguyễn Hồng Phong sinh năm 1986 cùng trú tại huyện Châu Thành để điều tra xử lý về hành vi trộm cắp tài sản và sử dụng trái phép chất ma túy.
Đêm 5 tháng 9, Phong rủ Tú đi trộm.
Cả hai chở nhau đến ấp Đông A, xã Nhị Bình, leo rào vào vườn của anh Trần Thanh Hùng, trộm một cây mai vàng bonsai đem về nhà Phong cất giấu.
Sau đó cả hai quay trở lại vườn nhà anh Hùng với ý định tiếp tục trộm thì bị lực lượng công an xã đi tuần tra phát hiện. Lực lượng làm nhiệm vụ đã bắt được Tú, còn Phong chạy thoát.
Giờ đêm thì tôi đồng chí đội trưởng là đi tuần tra đến 2 giờ rưỡi thì 2 giờ 40 thì tụi tôi đi trên đoạn đường này, những cái hộ mà đặc biệt có kiển.
Thì tuần tra thì đến đây thì phát hiện có cái đống đất đổ, thì tôi nghi cái đối tượng là trộm kiểng.
Thì quan sát thì không thấy đối tượng, tụi tôi mới chạy đánh vòng một cái vòng của ấp và tiếp không thấy đối tượng nào thì trở lại cái việc này để kiểm tra lại.
Thì đến 2 giờ, 3 giờ 10 phút thì thấy một đối tượng đứng, tôi tình nghi và áp sát xe vô.
Gọi hỏi đối tượng thì nó cầm cái roi điện và một cái kèm.
Nó vừa giơ lên định chích tôi.
Thì tôi mới dùng công cụ hỗ trợ, tôi mới đập lên vai nó một cái và khống chế nó, lấy được cây roi điện và cây trèm.
Đối tượng Phong sau khi chạy thoát về nhà đã khóa cửa cố thủ trong nhà.
Những người thân trong gia đình Phong còn có hành vi lời nói xúc phạm, cản trở lực lượng làm nhiệm vụ vào kiểm tra.
Phải mất hơn 4 giờ với nhiều lần vận động, thuyết phục, phát loa kêu gọi, Phong mới ra đầu thú và thừa nhận hành vi trộm tài sản tại vườn kiểng nhà anh Hùng.
Khám xét nhà Phong, lực lượng công an thu giữ hai cây mai vàng và một cây tùng bonsai đã bị chặt nát.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến công tác khắc phục hậu quả sự cố vỡ đập bãi thải tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Hôm nay, tại khu công nghiệp Tàng Lỏng đã diễn ra cuộc làm việc giữa lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai với đại diện các bộ Công Thương, Tài nguyên và Môi trường, Tập đoàn Hóa chất Việt Nam Vinachem và các đơn vị có liên quan.
Tại buổi làm việc, ông Lê Ngọc Hưng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai khẳng định, đến thời điểm này, Lào Cai đã hoàn toàn chủ động khống chế và không để lan rộng hậu quả sự cố vỡ đập bãi thải Jeep của nhà máy DAP số 2 do công ty cổ phần DAP số 2 Vinachem làm chủ đầu tư.
Trước đó vào ngày 7 tháng 9, tại khu công nghiệp Tàng Lỏng, huyện Bảo Thắng đã xảy ra sự cố vỡ hồ chứa nước thải của nhà máy DAP Lào Cai.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo các ngành chức năng, lực lượng cứu hộ của tỉnh và huyện Bảo Thắng, các nhà máy thuộc khu công nghiệp Tàng Lỏng tập trung phương tiện, nhân lực để xử lý khắc phục sự cố nhanh nhất, hạn chế thấp nhất thiệt hại.
Đến 12 giờ ngày 8 tháng 9, lực lượng cứu hộ đã cơ bản khắc phục xong sự cố nước thải tràn ra môi trường, trung hòa nồng độ axit nước thải tràn ra ngoài với độ pH trung tính, đảm bảo an toàn.
Tỉnh Lào Cai cũng yêu cầu công ty cổ phần DAP số 2 tạm dừng sản xuất cho đến khi xử lý triệt để sự cố.
Sẽ tháo dỡ bờ kè chắn ngang di tích thắng cảnh Hồ Tuyền Lâm của công ty cổ phần đầu tư Lan Anh Đà Lạt. Đây là tuyên bố của ông Lê Quang Trung, Giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó, qua kiểm tra thực tế hiện trường, Ban Quản lý khu du lịch Hồ Tuyền Lâm phát hiện tại khu vực xây dựng dự án khu nghỉ dưỡng Lan Anh Đà Lạt xuất hiện một kè chắn nước dài.
m, cao 2 m và rộng khoảng 30 cm, kết cấu khung thép đan chịu lực, thuộc khu vực bảo vệ 1 của thắng cảnh cấp quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Thời điểm kiểm tra, chủ đầu tư không xuất trình được hồ sơ, giấy phép xây dựng theo quy định.
Trước đó, khu du lịch này cũng đã xuất hiện một số công trình trái phép như của công ty trách nhiệm hữu hạn Trà Vườn Thương, công ty trách nhiệm hữu hạn Limi, nhưng đến nay vẫn chưa được xử lý dứt điểm.
Vướng mắc trong khâu giải phóng mặt bằng là nguyên nhân chính làm cho dự án nâng cấp mở rộng.
Tuyến quốc lộ 1 đoạn đi qua hai huyện Bình Sơn và Sơn Tịnh của tỉnh Quảng Ngãi đến nay vẫn chưa thể thi công hoàn thành.
Trước yêu cầu của Ủy ban nhân dân tỉnh về thời hạn cuối cùng là đến ngày 15 tháng 9 sẽ phải hoàn thành xong công tác giải phóng mặt bằng dự án.
Trong những ngày qua, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông đã tích cực phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Bình Sơn.
Tập trung giải quyết rứt điểm các vướng mắc còn lại trong khâu bồi thường giải phóng mặt bằng để có mặt bằng sạch cho các nhà đầu tư thi công.
Buổi gặp gỡ giải thích tuyên truyền vận động các hộ dân ở xã Bình Trung, huyện Bình Sơn chưa chịu nhận tiền bồi thường, bàn giao đất thi công dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1.
Hàng ngày, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông Quảng Ngãi đều phối hợp với các địa phương để tập trung xử lý dứt điểm những kiến nghị từ người dân một cách thỏa đáng.
Nhờ vậy, đã có không ít hộ dân trước đây không chịu nhận tiền đền bù bàn giao đất thì nay đã chấp nhận phương án bồi thường.

Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 23 22 471 hoặc 069 23 21 667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức.